Với quan điểm đi lễ cả năm không bằng ngày rằm tháng giêng.
Ngày hôm nay ngày 15 tháng 2 dương lịch, cũng là 15 tháng 1 âm lịch.
Người dân tại Hà Nội nô nức đi lễ chùa.
Các địa điểm như chùa Trấn Quốc, đền Quán Thánh, hai phủ Tây Hồ.
Tập trung đông đảo người dân đến tham quan chiêm bái.
Và đây cũng chính là cơ hội để các bãi xe tự phát cùng nạn chặt chém giá vé.
Tái diễn trong những ngày đầu năm mới.
Phủ Tây Hồ, ngày rằm tháng Giêng, đông đúc du khách thập phương.
Và để đáp ứng nhu cầu thiết yếu trong những ngày này của người dân.
Đó là gửi xe vào lễ chùa.
Ngay lập tức, hàng chục điểm giữ xe tự phát mọc lên như nấm.
Quanh khu vực đường dẫn vào phủ.
Mọi người thì muốn là gửi xe ở gần đây để đỡ phải đi bộ xa.
Tí đi ra thì đỡ phải đi bộ xa.
Tiện thì tiện cho mình thôi nhưng mà về mỹ quan đô thị thì nó không được đẹp.
Và đặc biệt là về đến những cái nơi linh thiêng này thì cần yên tĩnh ấy.
Ở đây chị thấy là hơi ồn ào, bị lộn nhộn.
Từ người gửi xe cho đến là người cho thuê gửi ấy.
Thấy là khá là ồn ào lộn nhộn đấy.
Người ta tự phát cũng có một cái hay.
Bên cạnh cái hay của nó là cái không hay ở cái chỗ là người ta tăng giá.
Cái thứ hai nữa là các cái điểm cái thứ có thể người ta cũng lại vô hình chung.
Người ta cũng làm cản trở thêm cái giao thông công cộng.
Giá vé trông giữ xe của những ngày này thì cũng gấp từ 2 đến 2,5 lần so với quy định.
Nhu cầu là có và cần thiết.
Thế nên đa phần người dân cũng cảm thấy hài lòng.
Với việc bị chặt chém.
Một cách nhẹ tay như thế này.
Thấy là các bạn ấy báo giá luôn mà.
10.000. Mình cũng không lo chặt chém.
Hoạt động tự phát theo kiểu này thì diễn ra thường niên mỗi dịp lễ hội đầu năm.
Và không hề có sự chuyển biến sau nhiều năm qua.
Đây là một nhu cầu là rất là thiết yếu của nhân dân.
Chúng ta phải tìm cách xử lý.
Chứ không phải là chúng ta cấm hết được.
Cấm hết được cái nhân dân để xe tùy tiện rồi bắt đầu trộm cắp.
Lấy đi thì còn diễn biến phức tạp hơn nhiều.
Vậy thì chúng ta phải nghiên cứu những không gian nào.
Lân cận các khu vực đó.
Có thể chúng ta có thể tạm thời cho người ta sử dụng làm bãi giữ xe tự phát.
Nhưng mà có quản lý chặt chẽ.
Thì khi đó là sẽ làm tốt cho cái hoạt động của giao thông tỉnh.
Năm nay, với tình hình dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nên số lượng người dân đi tham quan vãn cảnh.
Tại các điểm di tích tâm linh cũng được hạn chế hơn nhiều so với trước đây.
công tác phòng chống dịch cũng đặc biệt được chú trọng
Thực hiện tại những khu vực này.